hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB hơn 677.000 tỷ đồng cũng bị tuyên án từ 3 năm tù treo đến tù chung thân. Mức án cụ thể đối với các bị cáo vụ Vạn Thịnh Phát như sau.
Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, tử hình về tội tham ô tài sản, 20 năm tù đưa hối lộ, 20 năm tù vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tổng hợp hình phạt tử hình.
Nhóm tội tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Gồm Bùi Anh Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, trung thân về tội tham ô tài sản, 19 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, tổng hợp là trung thân.
Tạ Chiêu Trung, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tài chính Việt Vĩnh Phú, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, 14 năm tù về tội tham mô tài sản, 6 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tổng hợp là 20 năm tù.
Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, trung thân về tội tham ô tài sản, 19 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tổng hợp là trung thân.
Nhóm tội tham ô.
Trương Khánh Hoàng, nguyên quyền Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB 18 năm tù.
Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, 16 năm tù.
Hồ Bửu Phương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Tân Việt, nguyên Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, 20 năm tù.
Nguyễn Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Sài Gòn Peninsula, 17 năm tù.
Đặng Phương Hoài Tâm, Phó trưởng văn phòng Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, 15 năm tù.
Trương Huệ Vân, Tổng giám đốc công ty tập đoàn quản lý bất động sản Witser, 17 năm tù.
Dương Tấn Trước, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Tường Việt, 11 năm tù.
Nhóm tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng hoặc vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Gồm Uông Văn Ngọc Ẩn, nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, trả tự do cho bị cáo tại phiên tòa.
Nguyễn Văn Thanh Hải, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB 13 năm tù.
Nguyễn Thị Phương Loan, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Võ Thành Hùng, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Trần Thuận Hòa, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB 4 năm tù.
Lê Khánh Hiền, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB 5 năm tù.
Hoàng Minh Hoàn, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, trả tự do cho bị cáo tại phiên tòa.
Bùi Nhân, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, 9 năm tù.
Diệp Bảo Châu, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB 10 năm tù.
Phạm Văn Phi, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, 8 năm tù.
Nguyễn Anh Phước, Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, trả tự do cho bị cáo tại phiên tòa.
Nguyễn Cầu Tính, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB mười một năm tù.
Đỗ Phú Huy, Chủ tịch Ủy ban Kinh doanh và Đầu tư Ngân hàng SCB, 14 năm tù.
Võ Văn Tường, nguyên giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB, 2 năm tù.
Khổng Minh Thế, nguyên phó giám đốc khối phê duyệt tín dụng ngân hàng SCB 6 năm tù.
Trần Hoàng Giang, Phó Giám đốc khối phê duyệt tín dụng Ngân hàng SCB, 3 năm tù.
Từ Văn Tuấn, Phó Giám đốc khối doanh nghiệp Ngân hàng SCB, 8 năm tù.
Phạm Mạnh Cường, giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Nguyễn Huỳnh Lan Chi, nguyên trưởng phòng tái thẩm định ngân hàng SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Trả tự do cho bị cáo tại phiên tòa.
Mai Hồng Chín, nguyên giám đốc phòng tái thẩm định thuộc khối tái thẩm định ngân hàng SCB, 10 năm tù.
Mai Văn Sáu Nhở, nguyên trưởng phòng tái thẩm định ngân hàng SCB 12 năm tù.
Lương Thị Hồng Quế, giám đốc phòng phê duyệt tín dụng khách hàng doanh nghiệp ngân hàng SCB 3 năm tù.
Lê Anh Phương, nguyên giám đốc chi nhánh Sài Gòn SCB 7 năm tù.
Phan Tấn Khôi, giám đốc chi nhánh Đông Sài Gòn SCB, 7 năm tù.
Lưu Trấn Nguyên, giám đốc phòng giao dịch Bảy Hiền SCB, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Trả tự do tại phiên tòa.
Hồ Bảo Ngọc, giám đốc vùng 2 ngân hàng SCB 6 năm tù.
Nguyễn Anh Thép, nguyên phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Cống Quỳnh.
Nguyên giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Sài Gòn 6 năm tù.
Võ Triệu Lân, giám đốc chi nhánh chợ lớn SCB 5 năm tù.
Nguyễn Ngọc Tú, Phó Giám đốc Ngân hàng SCB chi nhánh Cống Quỳnh, 4 năm tù.
Phạm Thế Quảng, nguyên phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành 2 năm tù.
Huỳnh Thiên Văn, giám đốc kênh kinh doanh khách hàng doanh nghiệp ngân hàng SCB 4 năm tù.
Bùi Đức Khoa, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Natureland mười một năm tù.
Nguyễn Thị Khánh Vân, nguyên nhân viên công ty cổ phần Natureland, 4 năm tù.
Trần Thị Kim Chi, nguyên nhân viên công ty cổ phần Natureland, 4 năm tù.
Nguyễn Phi Long, tài chính Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, 6 năm tù.
Đặng Quang Nguyên, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Lavifood 3 năm tù.
Chu Napki Eric Chu Lập Cơ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Times Square 9 năm tù.
Cao Việt Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại và Sản xuất Tường Việt, 2 năm tù.
Nguyễn Thanh Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dầu khí Đông Phương 5 năm tù.
Đào Trí Kiên, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dầu khí Đông Phương, 3 năm tù.
Lê Văn Chánh, giám đốc khối hỗ trợ kinh doanh ngân hàng SCB 5 năm tù.
Bùi Ngọc Sơn, Phó Giám đốc phòng tái thẩm định Ngân hàng SCB 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Trần Văn Nhị, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn hãng kiểm toán và định giá ATC chi nhánh tp Hcm, 3 năm tù.
Lê Huy Khánh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá tầm nhìn mới, 5 năm tù.
Hồ Bình Minh, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá MHD 6 năm tù.
Trần Thị Kim Ngân, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá Thiên Phú, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, trả tự do tại phiên tòa.
Trần Tuấn Hải, nhân viên thẩm định giá công ty cổ phần thẩm định giá Thiên Phú, 2 năm tù.
Đỗ Xuân Nam, Phó Tổng Giám đốc, Thẩm định viên Công ty Cổ phần Tư vấn Dịch vụ Bất động sản DATC, công ty DATC 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, trả tự do tại phiên tòa.
Lê Kiều Trang, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá Exim, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Nhóm thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phạm Thu Phong, nguyên trưởng ban kiểm soát ngân hàng SCB 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Lưu Quốc Thắng, trưởng ban kiểm soát ngân hàng SCB 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Nhóm nhận hối lộ.
Đỗ Thị Nhàn, nguyên Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Trung thân, buộc nộp phạt bổ sung 100 triệu đồng để sung công quỹ nhà nước.
Nhóm lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh Thanh tra phụ trách Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, 11 năm tù.
Nguyễn Thị Phụng, Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước 4 năm tù.
Bùi Tuấn Khoa, Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước 3 năm tù.
Vương Đỗ Anh Tuấn, trưởng phòng thanh tra Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Trần Văn Tuấn, thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp, vụ 2, thanh tra chính phủ, 3 năm tù.
Lê Thanh Hà, Phó Chánh Thanh tra Kiểm toán Nhà nước, nguyên trưởng phòng Phòng Kiểm toán Ngân hàng 1, Kiểm toán Nhà nước chuyên ngành 7, 3 năm tù.
Nguyễn Văn Thủy, nguyên Phó trưởng Ban Giám sát tổng hợp, Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia 3 năm tù.
Nguyễn Tuấn Anh, nguyên công chức vụ thanh tra giám sát các tổ chức tín dụng trong nước vụ 1, cơ quan thanh tra vụ giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước 3 năm tù.
Vũ Khánh Linh, Phó trưởng phòng Thanh tra Ngân hàng Thương mại Cổ phần, Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo, trả tự do tại phiên tòa.
Trương Việt Hưng, thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp, vụ 2 thanh tra chính phủ, 3 năm tù.
Nguyễn Duy Phương, thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp vụ 2, thanh tra chính phủ, 2 năm tù.
Nguyễn Văn Dũng, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm, 11 năm tù.
Nguyễn Thị Phi Loan, nguyên Phó Chánh thanh tra phụ trách Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, 4 năm tù.
Võ Văn Thuần, Phó Chánh Thanh tra Giám sát Ngân hàng Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm, 7 năm tù.
võ văn thuần phó tránh thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước chi nhánh tp hcm bảy năm tù